Tiền thân là Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, được ký kết tại thành phố Santiago của Chile.
CPTPP sẽ có hiệu lực sau 60 ngày khi có ít nhất 6 quốc gia tham gia hoàn tất các thủ tục phê chuẩn.
Hiệp định này sẽ tạo ra một khu vực tự do thương mại thuộc hàng lớn nhất thế giới, với thị trường 463 triệu dân.
Theo giới chuyên gia, CPTPP là cơ hội mới để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế Việt Nam, nhưng cũng nhiều thách thức.
Việt Nam sẽ phải mở cửa cho hàng hóa dịch vụ từ các nước thành viên tại các thị trường trong nước.
Khi đó, các doanh nghiệp Việt sẽ bị cạnh tranh gay gắt hơn nữa ngay từ sân nhà.
Việt Nam cần cải cách mạnh mẽ hơn nữa các cơ chế từ bên trong để có thể dung hòa với các hiệp định thương mại tự do khác.
Quản lý Uber, Grab như taxi là nhan đề bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay.
Đó là quan điểm của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể trong cuộc họp bàn dự thảo nghị định thay thế Nghị định 86.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô ngày tám tháng 3.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể khẳng định hoạt động của Uber, Grab bản chất là loại hình taxi ứng dụng công nghệ cao.
Vì vậy phải sửa đổi nghị định để quản lý được hoạt động của Uber, Grab như một doanh nghiệp taxi.
Và cần có ràng buộc trách nhiệm về hợp đồng lao động với tài xế, trách nhiệm với hành khách khi xảy ra các vấn đề do tài xế gây ra.
Cũng như tuân thủ việc nộp thuế.
Nâng cao chất lượng cũng như hiệu quả hoạt động của các cơ quan hành chính nhà nước là nội dung của bài viết.
Nâng cao chất lượng mối quan hệ công dân, cơ quan hành chính được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Tiếp nhận ý kiến đóng góp của người dân là một trong những yếu tố quan trọng giúp nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của các cơ quan hành chính nhà nước.
Cùng với việc tổ chức nhiều kênh để tiếp nhận ý kiến nhân dân, tháng 3 năm 2000.
Thành phố Hà Nội sẽ đưa phần mềm chấm điểm mức độ hài lòng của người dân vào tất cả các đơn vị, đặt quyết tâm nâng cao chất lượng mối quan hệ công dân và cơ quan hành chính.
Việc nhà mạng nhỏ Vietnamobile đưa giá cước 3G về mức gần như miễn phí thông qua gói cước siêu rẻ Thánh Sim đang tạo sóng ngầm trên thị trường.
Nhưng Thánh Sim vừa bất ngờ bị tuyết còi dừng hoạt động, cước 3G cứ rẻ là bị tuyết còi, được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Việc nhà mạng Vietnamobile có vi phạm các quy định quản lý giá cước viễn thông hay không còn phải đợi xem giải trình và quyết định chính thức.
Từ Cục Viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông trong thời gian tới.
Song câu hỏi đặt ra là nhà nước có nên can thiệp quá sâu vào thị trường hay để thị trường tự vận động, cạnh tranh thực sự như cách đây nhiều năm?
Khi một nhà mạng mới tham gia thị trường tung ra các gói cước cuộc gọi siêu rẻ, phá vỡ thế độc quyền, tái lập một mặt bằng giá cước mới, giúp người tiêu dùng được hưởng lợi rất nhiều.
Cũng trên báo Hà Nội Mới trên trang 6 có bài viết gỡ rào cản cho nhà ở xã hội.
Chính phủ đã ban hành quyết định 117 QĐ-TTg ngày 22 tháng 1 năm 2018 về mức lãi suất cho vay ưu đãi.
Của các tổ chức tín dụng do nhà nước chỉ định theo quy định tại Nghị định số 100/2015 NDCP ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Về phát triển và quản lý nhà ở xã hội áp dụng trong năm 2018 là 5% một năm.
Dù vậy, hiện các chủ đầu tư nhà ở xã hội và người mua nhà vẫn chưa thể tiếp cận nguồn này.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng sớm có phương án tháo gỡ rào cản.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.